Thưa quý vị, điều trị cai nghiện ma túy bằng methadone là một trong những chính sách giúp người nghiện hòa nhập với cộng đồng, dần từ bỏ ma túy.
Chính sách này đang được thực hiện rất tốt, có kết quả.
Tuy nhiên, nhiều bệnh nhân không thực hiện đúng phác đồ điều trị, lợi dụng sự sơ hở của cán bộ điều trị để rút bớt thuốc đem ra ngoài bán cho các đối tượng khác, dẫn đến vi phạm pháp luật, ghi nhận tại tỉnh Phú Thọ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Phạm Thế Hùng, trú ở khu núi Miếu, thị trấn Phong Châu, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, trong lúc đi uống methadone tại trung tâm y tế huyện Phù Ninh, Hùng đã rút bớt phần thuốc của mình rồi đem ra ngoài bán kiếm lời.
Do nhiều lần đi cai nghiện, biết tâm lý của một số người nghiện ma túy, muốn uống thuốc methadone nhưng không muốn.
Để mọi người biết, Hùng đã dùng xi lanh rút bớt lượng thuốc để đem bán. Mỗi lần bán Hùng được 200.000 đồng. Cháu lên uống thuốc thì có 4 năm anh em cùng đi uống, thì cháu vào cháu trình thẻ uống trước, thì cô bơm thuốc cho cháu trước, thì cháu sang lấy nước để pha thêm, thì mấy người kia lại lên để trình thẻ để lấy thuốc, thì lợi dụng lúc cô đang tìm.
Theo bác sĩ Hoàng Thị Hồng Nhung, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ, người trực tiếp phụ trách cơ sở điều trị methadone.
Trung tâm sẵn sàng tiếp nhận, thăm khám, tư vấn và điều trị cho những bệnh nhân nghiện có nhu cầu.
Song có những người nghiện ma túy vì sợ gia đình, cơ quan, bạn bè biết nên không đến đăng ký điều trị mà mua lại methadone của những người đang được điều trị để sử dụng.
Từ đó nhiều bệnh nhân dấm dúi không tuân thủ quy trình điều trị mà rút bớt thuốc đem bán ra ngoài.
Cái giải pháp để khắc phục đó là chúng tôi đã chỉ đạo cán bộ trung tâm y tế là mỗi ngày có một cán bộ đứng ở ngoài cửa.
Cái cửa phòng uống đấy, gọi từng bệnh nhân vào uống, từng bệnh nhân vào uống, sau đó thì cái cán bộ giám sát phải chịu trách nhiệm là giám sát bệnh nhân uống hết thuốc và yêu cầu bệnh nhân là phải chào.
Cơ quan công an huyện Phù Ninh cho biết, sau khi sự việc xảy ra, đơn vị đã chỉ đạo đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế, ma túy liên tục bám sát, kiên quyết bắt xử lý các đối tượng mua bán methadone.